Trước nguy cơ dịch tả lợn châu Phi có thể bùng phát, các ngành chức năng của tỉnh Phú Thọ và huyện Thanh Sơn.
Đã chỉ đạo quyết liệt các biện pháp phòng chống với dịch bệnh nguy hiểm này.
Trang trại lợn của gia đình bà Nguyễn Thị Minh Thành là một trong số hộ chăn nuôi lớn trên địa bàn huyện Thanh Sơn.
Với quy mô hàng nghìn con.
Chính vì vậy, ngay khi nghe thông tin bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại nhiều địa phương trong cả nước.
Gia đình bà đã thường xuyên theo dõi diễn biến bệnh dịch và chủ động áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của cán bộ thú y như phun khử trùng tiêu độc, rắc vôi bột quanh khu chuồng trại. Thường ấy thì mọi khi là chúng tôi cứ một tuần phun thuốc một lần, thế nhưng mà khi mà như này thì căng thẳng như này, bọn tôi là mỗi ngày phải phun một lần. Huyện Thanh Người mà đến chăm sóc hoặc đến làm mình ra vào là mình đều.
Huyện Thanh Sơn hiện có trên 6 hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Để giúp người nuôi yên tâm và hiểu rõ về bệnh dịch, huyện Thanh Sơn đã tập trung vào công tác tuyên truyền về tình hình dịch bệnh.
Hướng dẫn người dân cách nhận biết và các biện pháp phòng chống dịch, tránh gây tâm lý hoang mang.
Ảnh hưởng đến sản xuất chăn nuôi, thành lập đội kiểm soát cơ động để kiểm tra tại các chợ.
Điểm buôn bán tập trung lợn và việc vận chuyển lợn ra vào địa bàn.
Quyết định thành lập cái ban chỉ đạo riêng cho cái bệnh dịch tả lợn Châu Phi.
Cũng như là thành lập cái đội lưu động để rà soát, kiểm tra và xử lý nghiêm những cái trường hợp vi phạm liên quan đến dịch bệnh.
Đặc biệt là bệnh dịch tả lợn Châu Phi.
Đến nay, huyện Thanh Sơn đã tiến hành cấp phát gần 1.200 lít hóa chất cho 23 trên 23 xã, thị trấn.
Các địa phương đã triển khai phun khử trùng tiêu độc môi trường chăn nuôi và các chợ trên địa bàn.
Trong thời gian tới, huyện Thanh Sơn tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền, giám sát dịch bệnh.
Đồng thời thành lập các tổ phản ứng nhanh.
Để xử lý khi phát hiện có dịch bệnh nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại cho người chăn nuôi.